Năm 2017 được xem là năm trở lại của con cá tra bởi sự tăng trưởng ấn tượng của ngành hàng này.
Giá cá tra liên tục tăng từ đầu năm đến cuối năm đã tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ nuôi thực hiện tốt các yêu cầu kỹ thuật.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm để có nguồn nguyên liệu sạch cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Hợp tác xã Thủy sản Thắng Lợi thuộc xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ có diện tích nuôi cá tra trên 20 hectare với 16 thành viên.
Riêng năm 2017, hợp tác xã đã giao cho nhà máy hơn 6.000 tấn cá tra với tổng giá trị trên 150 tỷ đồng.
Thực tế sản xuất cho thấy có lợi nhuận cao đã tạo được thu nhập ổn định cho người nuôi, giúp người nuôi gắn bó hơn với cá tra. Nói chung là nhìn chung.
hợp tác xã thủy sản thắng lợi thuộc xã vĩnh bình huyện vĩnh thạnh thành phố cần thơ có diện tích nuôi cá cha trên hai mươi hectare với mười sáu thành viên
Hợp tác giúp đỡ lẫn nhau của các hộ nuôi cá tra ở xã Vĩnh Bình, huyện Vĩnh Thạnh. Hợp tác xã Thắng Lợi quyết định thực hiện ký hợp đồng với công ty Sao Mai An Giang theo phương thức nhà máy cung cấp thức ăn, thuốc thú y, hướng dẫn quy trình kỹ thuật và bao tiêu sản phẩm. Từng thành.